Việt Nam phải hứng chịu nhiều loại hình thiên tai với cường độ lớn, phạm vi rộng, gây thiệt hại nặng nề về người và tài sản.
Nhằm đề cao thúc đẩy vai trò trách nhiệm và chủ động tham gia của cộng đồng và toàn xã hội trong công tác phòng chống thiên tai.
Lần đầu tiên Việt Nam tổ chức tuần lễ quốc gia phòng chống thiên tai từ ngày 15 đến ngày 22 tháng 5 hàng năm.
Năm 2018, theo số liệu thống kê của Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Tính đến ngày 20 tháng 12, có 9 cơn bão, 212 trận rông, lốc, sét, 14 trận lũ quét, sạt lở đất, 9 đợt gió mạnh trên biển.
Đợt nắng nóng, 23 đợt không khí lạnh, 30 đợt mưa lớn trên diện rộng.
Thiên tai làm 218 người chết và mất tích, thiệt hại về kinh tế ước tính 20.000 tỷ đồng.
Theo các chuyên gia, sang năm 2019, dự báo tình hình thiên tai có diễn biến phức tạp, khốc liệt hơn.
Bắc Bộ thì nó vẫn xảy ra những cái nắng nóng.
Như vào tháng 4, tháng 5.
Ở Trung Bộ thì vừa nói là thiếu hụt nước vào tháng 4, tháng 6.
Và cái có thể thì theo những cái thống kê thì sau những cái năm Enso thì cái bão ở trên Biển Đông nó xuất hiện cũng không quá nhiều.
Tuy nhiên thì những cái hiện tượng cực đoan ấy sau đấy như là những cái cơn bão mạnh và những cái hiện tượng mưa lớn.
Cục bộ hoặc là nắng nóng bất thường thì cũng có thể hoàn toàn có thể xảy ra.
Những hiện tượng khí hậu, thời tiết cực đoan trong những năm qua xảy ra thường xuyên hơn.
Cường độ ngày càng mạnh hơn và trở nên khó dự báo hơn.
Đây chính là biểu hiện rõ nhất của biến đổi khí hậu.
Cái tác động của biến đổi khí hậu nó không hoàn toàn giống như thiên tai trong quá khứ.
Nó làm cực đoan mạnh hơn, ác liệt hơn.
Dự báo các thiên tai nó khó hơn.
Cùng với địa hình duyên hải dài, đồng bằng thấp, núi dốc cũng như nằm trong trung tâm bão của Tây Thái Bình Dương.
Thì hoạt động của con người cũng đã đóng góp hơn 90% cho quá trình biến đổi khí hậu hiện nay.
Hoạt động của con người.
Tựu chung tập trung vào ba cái hoạt động chính.
Thứ nhất là hoạt động công nghiệp, thứ hai hoạt động nông nghiệp và thứ ba là giao thông vận tải.
Ba cái hoạt động này thì nó phát sinh ra những cái khí thải.
Trong đó có như CO2, rồi NOx, SOx, rồi hoạt động nông nghiệp thì chứa đựng rất nhiều là khí metan.
Các chuyên gia nhận định nếu chúng ta không nhanh chóng có các giải pháp thì cái giá mà con người phải trả sẽ là rất đắt.
Thiên tai dưới tác động mạnh mẽ của biến đổi khí hậu là một trong những thách thức lớn không chỉ với Việt Nam mà còn đối với cả thế giới.
Và việc nghiên cứu tìm hiểu, tiếp tục giáo dục cộng đồng hiểu biết về các hiện tượng thiên tai là rất cần thiết.
Đặc biệt là sự chung tay của cả cộng đồng trong việc đẩy lùi biến đổi khí hậu.